Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam rời thủ đô New Delhi.
Kết thúc tốt đẹp chuyến thăm cấp nhà nước tới Cộng hòa Ấn Độ từ ngày 2 đến ngày 4 tháng 3 năm 2019.
Kết thúc chuyến thăm này, hai bên đã ra tuyên bố chung giữa nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Và nước Cộng hòa Ấn Độ về chuyến thăm cấp nhà nước tới Ấn Độ của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Trần Đại Quang.
Truyền hình Nhân dân xin trân trọng giới thiệu toàn văn của bản tuyên bố chung.
Nhận lời mời của Tổng thống Ấn Độ Ram Nath Kovind, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Trần Đại Quang và phu nhân.
Đã thăm cấp nhà nước đến Cộng hòa Ấn Độ từ ngày hai đến ngày 4 tháng 3 năm 2000.
Tháp tùng Chủ tịch nước có đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam, trong đó có Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Lãnh đạo nhiều bộ ngành địa phương và đoàn doanh nghiệp.
Hai, trong chuyến thăm, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã dự lễ đón chính thức và cùng Tổng thống Ấn Độ.
Duyệt đội danh dự tại phủ Tổng thống, đặt vòng hoa tại khu tưởng niệm Mahatma Gandhi.
Hội đàm và dự chiêu đãi của Tổng thống Ramnath Kovind và Thủ tướng Narendra Modi.
Tiếp Chủ tịch Hạ viện Sumitra Mahajan, Bộ trưởng Ngoại giao Suma Wajai và lãnh đạo các chính đảng.
Hội hữu nghị Việt Nam Ấn Độ.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng đã dự diễn đàn doanh nghiệp Việt Nam Ấn Độ.
Và gặp gỡ một số doanh nhân hàng đầu của Ấn Độ.
Trước đó, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến thăm bang Bihar.
Cuộc hội đàm giữa Việt Nam và Ấn Độ diễn ra trong bầu không khí hữu nghị và nồng ấm.
Phản ánh sự phát triển sâu rộng và các cam kết được tăng cường trên nhiều phương diện giữa hai nước.
Kể từ chuyến thăm Việt Nam của Thủ tướng Narendra Modi năm hai nghìn mười.
Và nâng cấp quan hệ lên đối tác chiến lược toàn diện.
Sau hội đàm, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Thủ tướng Narendra Modi.
Đã chứng kiến lễ trao các văn kiện hợp tác về năng lượng nguyên tử, thương mại, nông nghiệp và thủy sản.
Được ký kết nhân chuyến thăm.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang chúc mừng và đánh giá cao Ấn Độ về những thành tựu.
Trong phát triển kinh tế xã hội, khoa học công nghệ và cải thiện đời sống nhân dân thời gian qua.
Bày tỏ tin tưởng Ấn Độ sẽ ngày càng có vai trò và vị thế lớn hơn nữa tại khu vực và trên trường quốc tế.
Tổng thống Ramnath Kovind và Thủ tướng Narendra Modi chúc mừng Việt Nam đã đạt được những thành tựu.
Quan trọng về phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại.
Tin tưởng Việt Nam sẽ sớm đạt mục tiêu trở thành nước công nghiệp phát triển.
Có vai trò và vị thế ngày càng cao ở khu vực và trên thế giới.
Hai bên nhấn mạnh quan hệ hữu nghị truyền thống lâu đời Việt Nam Ấn Độ được các vị cha già dân tộc.
Là Mahatma Gandhi và Chủ tịch Hồ Chí Minh đặt nền móng và được các thế hệ lãnh đạo và nhân dân.
Hai nước dày công vun đắp. Hai bên bày tỏ hài lòng trước sự phát triển tốt đẹp của quan hệ hữu nghị.
Truyền thống và đối tác chiến lược toàn diện và hoan nghênh việc tổ chức nhiều hoạt động ý nghĩa.
Thiết thực trong năm hữu nghị 2017, kỷ niệm 45 năm quan hệ ngoại giao, 10 năm thiết lập đối tác chiến lược. Chủ tịch nước Trần Đại Quang hoan nghênh việc tổ chức những ngày Việt Nam tại Ấn Độ nhân chuyến thăm để kết thúc thành công năm hữu nghị.
Trên cơ sở quan hệ song phương tốt đẹp hiện có, hai bên nhất trí duy trì đều đặn các chuyến thăm cấp cao.
Và các cấp trên các kênh đảng, chính phủ, cơ quan lập pháp, địa phương và giao lưu nhân dân.
Sớm tổ chức kỳ họp tiếp theo của Ủy ban hỗn hợp cấp Bộ trưởng Ngoại giao trong năm 2015.
Để ra soát các lĩnh vực hợp tác và đề ra các biện pháp cụ thể để triển khai chương trình hành động giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Hai bên nhất trí hợp tác quốc phòng an ninh là trụ cột quan trọng, hiệu quả của quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Và bày tỏ hài lòng về những kết quả đã đạt được trong lĩnh vực này.
Hai bên hoan nghênh trao đổi đoàn cấp cao về quốc phòng an ninh, duy trì các cơ chế đối thoại.
Tăng cường hợp tác giữa các quân, binh chủng và thúc đẩy hợp.
Tác trên các lĩnh vực an ninh mạng, chống khủng bố và chủ nghĩa cực đoan bạo lực dưới mọi hình thức.
Tội phạm xuyên quốc gia, buôn bán người, buôn bán ma túy và an ninh hàng hải, biến đổi khí hậu và an ninh lương thực.
Hai bên nhấn mạnh cam kết đối với không gian mạng mở, tự do, an toàn, ổn định, hòa bình.
Và có thể tiếp cận dưới sự bảo trợ của Liên Hợp Quốc và nhất trí tăng cường hợp tác và triển khai hiệu quả.
Các thỏa thuận đã ký giữa hai nước về an ninh mạng.
Nhất trí thực hiện thỏa thuận hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Hội đồng An ninh Quốc gia Ấn Độ.
Và khởi động đối thoại cấp thứ trưởng nhằm tăng cường hợp tác trong các vấn đề an ninh truyền thống và phi truyền thống.
Cũng như triển khai các chương trình đào tạo, nâng cao năng lực.
Ấn Độ khẳng định luôn sẵn sàng phối hợp với Việt Nam trong hợp tác quốc phòng, đào tạo nâng cao năng lực cho Việt Nam.
Hai bên nhất trí đẩy nhanh thực hiện gói tín dụng 100 triệu đô la Mỹ đóng tàu tuần tra cao tốc cho Bộ đội Biên phòng Việt Nam.
Và hối thúc sớm ký hiệp định khung về sử dụng gói tín dụng 500 triệu đô la Mỹ cho công nghiệp quốc phòng.
Hai bên nhất trí tăng cường hợp tác quốc phòng, bao gồm trao đổi đoàn quốc phòng cấp cao, đối thoại thường niên.
Hợp tác giữa các binh chủng, các chuyến thăm của tàu hải quân và tàu cảnh sát biển.
Các dự án nâng cao năng lực, mua sắm trang thiết bị, chuyển giao công nghệ và hợp tác trên các diễn đàn khu vực như ADMM.
10. Hai bên nhất trí về sự cần thiết của việc tăng cường hợp tác hàng hải, bao gồm chống cướp biển.
Bảo đảm an ninh các tuyến đường biển, trao đổi thông tin hàng hải phi quân sự.
Trên tinh thần đề xuất và thiết lập đối thoại chiến lược ASEAN Ấn Độ về hợp tác hàng hải.
Được nêu tại hội nghị cấp cao kỷ niệm ASEAN Ấn Độ tại New Delhi vào tháng 1.
Năm 2018, hai bên nhất trí thúc đẩy tham khảo song phương về các vấn đề trên biển.
11. Hai bên lên án chủ nghĩa khủng bố dưới mọi hình thức, bao gồm cả khủng bố xuyên biên giới.
Việt Nam chia sẻ quan ngại của Ấn Độ rằng chủ nghĩa khủng bố là mối đe dọa nghiêm trọng nhất đối với hòa bình, an ninh và ổn định toàn cầu. When India adopted liberalization, generally there were three eras in Indian histories. Use uniform measures.
Hai bên cho rằng chủ nghĩa khủng bố là không thể biện minh được với bất kỳ lý do gì.
Không nên và không được gắn với bất kỳ tôn giáo, dân tộc, văn minh hay sắc.
Tộc nào. Hai bên kêu gọi các bên thúc đẩy cách tiếp cận toàn diện về chống khủng bố.
Bao gồm chống chủ nghĩa cực đoan, tuyển dụng, huấn luyện và di chuyển của các phần tử khủng bố nước ngoài qua biên giới.
Ngăn chặn các nguồn cung cấp tài chính cho chủ nghĩa khủng bố như thông qua các tổ chức tội phạm.
Rửa tiền, buôn lậu vũ khí hủy diệt hàng loạt, vận chuyển ma túy và các hoạt động tội phạm khác.
Triệt phá các căn cứ, khu ẩn náu và ngăn chặn việc các tổ chức, phe nhóm khủng bố lợi dụng Internet.
Không gian mạng, kể cả mạng xã hội và các công cụ thông tin khác.
Hai bên cũng nhất trí hợp tác nhằm xây dựng đồng thuận rộng rãi trong việc sớm đạt được Công ước toàn diện về khủng bố quốc tế CC.
Hai bên nhất trí việc tăng cường quan hệ kinh tế thương mại mạnh mẽ là mục tiêu chiến lược, thành tố cốt lõi của quan hệ.
Đối tác chiến lược toàn diện và cần thiết đối với việc tăng cường quan hệ song phương nói chung.
Hai nhà lãnh đạo bày tỏ hài lòng và đánh giá cao kim ngạch thương mại song phương phát triển nhanh chóng trong 2 năm qua.
Với mục tiêu phát huy mọi tiềm năng để tăng kim ngạch thương mại cả về giá trị và đa dạng các mặt hàng.
Hai bên nhất trí giao các cơ quan hữu quan hai nước tìm kiếm các biện pháp cụ thể và thiết thực.
Nhằm đạt mục tiêu kim ngạch thương mại 15 tỷ usd vào năm hai nghìn hai mươi.
Bao gồm nhưng không giới hạn.
Trong các biện pháp như sử dụng hiệu quả các cơ chế hợp tác song phương đã thiết lập.
Tăng cường trao đổi đoàn, tiếp xúc giữa các doanh nghiệp, chia sẻ thông tin.
Hạn chế áp dụng các biện pháp phòng vệ thương mại và hàng rào phi thuế quan đối với hàng hóa xuất khẩu của nhau.
Tổ chức thường xuyên các hội trợ, triển lãm ở mỗi nước.
Hai bên nhất trí sớm tổ chức kỳ họp tiếp theo của Tiểu ban Thương mại hỗn hợp tại Hà Nội vào thời gian sớm nhất trong năm 2015.
Hai nhà lãnh đạo đề nghị các doanh nghiệp hai bên tìm kiếm những cơ hội đầu tư kinh doanh mới trong những lĩnh vực hợp tác ưu tiên.
Như khí, điện, năng lượng, năng lượng tái tạo và tiết kiệm năng lượng, kết cấu hạ tầng, dệt may, da giày, dược phẩm, máy móc, nông nghiệp.
Và các sản phẩm nông nghiệp, du lịch, hóa chất, công nghệ thông tin và các ngành công nghiệp dịch vụ khác.
Hai bên nhất trí tăng cường hợp tác và trao đổi kiến thức về tăng năng suất nông nghiệp, ứng dụng nông nghiệp công nghệ cao và trao đổi thực tiễn về canh tác và kỹ thuật nông nghiệp.
Hai bên khuyến khích tăng cường đầu tư hai chiều giữa Việt Nam và Ấn Độ.
Thủ tướng Narendra Modi hoan nghênh các công ty Việt Nam tận dụng các điều kiện đầu tư thuận lợi tại Ấn Độ trong khuôn khổ sáng kiến sản xuất tại Ấn Độ.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang hoan nghênh đầu tư Ấn Độ tại Việt Nam và khẳng định cam kết tạo điều kiện thuận lợi cho các nhà đầu tư Ấn Độ trên cơ sở pháp luật Việt Nam.
Đánh giá cao Thủ tướng Narendra Modi về những nỗ lực cải thiện xếp hạng môi trường kinh doanh của Ấn Độ.
Về hợp tác phát triển.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao Ấn Độ tiếp tục cung cấp các gói hỗ trợ phát triển không hoàn lại ODA và tín dụng ưu đãi.
Thủ tướng Narendra Modi đề xuất Ấn Độ sẽ nâng cấp khóa đào tạo thiết kế riêng cho Việt Nam trong các lĩnh vực Việt Nam có nhu cầu thông qua chương trình ITEC.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao việc Thủ tướng Narendra Modi công bố triển khai thí điểm.
Dự án kết nối nông thôn tại các nước CLMV.
Theo đó, sẽ xây dựng và cung cấp 1.000 học bổng tiến sĩ cho sinh viên và nghiên cứu sinh từ các nước ASEAN tại Học viện Công nghệ Ấn Độ.
Về hợp tác năng lượng. 16. Hai bên nhất trí hợp tác về thăm dò dầu khí, thủy điện, nhiệt điện, năng lượng tái tạo và tiết kiệm năng lượng đang có những phát triển mạnh mẽ.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang hoan nghênh các doanh nghiệp Ấn Độ mở rộng hoạt động thăm dò.
Khai thác dầu khí trên đất liền và tại thềm lục địa và các khu đặc quyền kinh tế của Việt Nam và đề nghị các doanh nghiệp Ấn Độ tích cực nghiên cứu.
Sớm có đề xuất với những lô dầu khí của Việt Nam đã giới thiệu.
Hai bên nhất trí tích cực thực hiện biên bản ghi nhớ về hợp tác tìm kiếm thăm dò dầu khí ở các nước thứ ba.
Phía Việt Nam ủng hộ các công ty dầu khí Ấn Độ tìm kiếm cơ hội hợp tác trong lĩnh vực dầu khí trung nguồn và hạ nguồn tại Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang hoan nghênh các doanh nghiệp Ấn Độ đầu tư vào các dự án năng lượng tái tạo và tiết kiệm năng lượng tại Việt Nam.
Việt Nam ghi nhận đề nghị của Ấn Độ về việc xem xét tích cực việc ký kết hiệp định khung về liên minh năng lượng mặt trời nhằm tăng cường hợp tác trong lĩnh vực năng lượng tái tạo.
Về văn hóa, giáo dục và giao lưu nhân dân.
Hai bên nhất trí tăng cường trao đổi và hợp tác trong lĩnh vực văn hóa, du lịch, giao lưu nhân dân, mở rộng và làm sâu sắc hơn mối liên hệ về lịch sử văn hóa giữa hai nước.
Thông qua hợp tác về khảo cổ, bảo tồn và bảo tàng nhằm phục hồi, tái kết nối các di sản văn hóa lịch sử và văn minh hai nước.
Ấn Độ đánh giá cao đề xuất mở trung tâm văn hóa Việt Nam tại Ấn Độ.
Hai nhà lãnh đạo đánh giá cao việc thực hiện hiệu quả dự án bảo tồn.
Tôn tạo di sản văn hóa thế giới di tích Mỹ Sơn tại Quảng Nam, Việt Nam.
Phía Việt Nam hoan nghênh Ấn Độ cung cấp gói tín dụng nhằm phục hồi và tôn tạo tháp Hoa Lai và tháp Chăm Po Klong Garai.
Và viện trợ không hoàn lại cho cộng đồng người Chăm tại tỉnh Ninh Thuận, cũng như việc chính phủ Ấn Độ và tổ chức từ thiện BMVSS cung cấp các dịch vụ phục hồi chức năng và chân giả Jaipur cho khoảng 500 bệnh nhân tại các tỉnh Phú Thọ, Vĩnh Phúc và một số địa phương khác.
Về kết nối.
Hai bên nhất trí về tầm quan trọng của tăng cường kết nối Việt Nam Ấn Độ cũng như ASEAN Ấn Độ.
Phía Ấn Độ đề nghị Việt Nam tận dụng các sáng kiến Ấn Độ dành cho các nước CLMV, bao gồm gói tín dụng 1 tỷ đô la Mỹ cho các dự án kết nối hạ tầng và kết nối số.
Hai nhà lãnh đạo cũng ghi nhận tiến triển trong kết nối khu vực như cao tốc ba bên Ấn Độ, Myanmar, Thái Lan.
Nhất trí xem xét khả năng mở rộng cao tốc ba bên này tới Việt Nam thông qua Lào và Campuchia.
Hai bên nhấn mạnh tầm quan trọng của việc sớm ký kết Hiệp định Hợp tác Vận tải Hàng hải ASEAN Ấn Độ, bày tỏ mong muốn đẩy nhanh việc xây dựng các tuyến vận tải trực tiếp giữa các cảng biển Ấn Độ và Việt Nam.
Hai bên hoan nghênh việc công bố đường bay thẳng New Delhi, thành phố Hồ Chí Minh nhân chuyến thăm và thúc giục các hãng hàng không hai nước sớm mở thêm các đường bay trực tiếp giữa các thành phố lớn hai nước.
Thủ tướng Narendra Modi và Chủ tịch nước Trần Đại Quang chia sẻ nhiều quan điểm chung về vấn đề song phương và quốc tế, bao gồm tình hình an ninh khu vực châu Á.
Hai nhà lãnh đạo nhấn mạnh tầm quan trọng của việc xây dựng khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương hòa bình và thịnh vượng, trong đó chủ quyền về luật pháp quốc tế, tự do hàng hải và hàng không, phát triển bền vững, hệ thống thương mại và đầu tư tự do, công bằng và mở rộng được tôn trọng.
Hai nhà lãnh đạo nhấn mạnh Ấn Độ và Việt Nam đóng vai trò quan trọng trong việc bảo vệ và củng cố cấu trúc khu vực mở, minh bạch, bao trùm và dựa trên luật lệ và trong tăng cường hơn nữa hợp tác với ASEAN.
Hai nhà lãnh đạo bày tỏ hài lòng về thành công của hội nghị cấp cao ASEAN Ấn Độ tổ chức tháng 1 năm 2018 với đóng góp to lớn của Việt Nam trên cương vị điều phối viên giai đoạn 2015-2018, nhất trí triển khai các bước cần thiết.
Nhằm thực hiện các cam kết trong tuyên bố Delhi đã thông qua tại hội nghị, góp phần đẩy mạnh hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược ASEAN Ấn Độ.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao Ấn Độ ủng hộ vai trò trung tâm của ASEAN trong cấu trúc khu vực đang định hình, những đóng góp của ASEAN cho hòa bình, an ninh và thịnh vượng khu vực, cũng như quá trình hội nhập và xây dựng cộng đồng của ASEAN.
Đề cao vai trò của các cơ chế hợp tác tiểu vùng đối với tăng cường hợp tác song phương.
Cũng như bổ trợ cho những khuôn khổ hợp tác khu vực khác của ASEAN. Hai nhà lãnh đạo nhất trí thúc đẩy và phát huy hiệu quả các khuôn khổ hợp tác tiểu vùng hiện có, đặc biệt là hành lang kinh tế Mekong sông Hằng.
Về hợp tác đa phương. 26. Hai bên đánh giá cao sự phối hợp tại các diễn đàn khu vực, quốc tế và nhất trí tiếp tục truyền thống này.
Tái khẳng định ủng hộ lẫn nhau ứng cử vị trí ủy viên không thường trực.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, Việt Nam nhiệm kỳ 2020 2021, Ấn Độ nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi.
Việt Nam nhắc lại sự ủng hộ nhất quán Ấn Độ làm thành viên thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc khi cơ quan này được cải tổ.
Hai bên tái khẳng định quyết tâm và nỗ lực hợp tác trong duy trì hòa bình, ổn định và phát triển ở khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương và trên toàn thế giới.
Hai bên nhấn mạnh tầm quan trọng và sự cần thiết của việc tuân thủ tuyệt đối luật pháp quốc tế, đặc biệt là Công ước.
hai mươi chín hai bên nhấn mạnh tầm quan trọng và sự hợp tác
Thần đó, hai bên ủng hộ việc thực hiện đầy đủ và hiệu quả tuyên bố ứng xử các bên ở Biển Đông DOC và tiến tới sớm hoàn tất Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC hiệu quả và thực chất. 28. Hai nhà lãnh đạo hoan nghênh việc thông qua chương trình nghị sự 2030 vì sự phát triển bền vững và nhấn mạnh cam kết thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững. Hai nhà lãnh đạo nhất trí cho rằng mối quan hệ đối tác toàn cầu.
ba mươi một hai bên nhấn mạnh tầm quan trọng và sự hợp tác